Trong các đợt bão lũ vừa qua đã có nhiều công trình thủy lợi trên địa bàn tỉnh Quảng Nam bị hư hỏng nghiêm trọng.
Để bảo đảm nguồn nước tưới tiêu phục vụ gieo xạ lúa vụ đông xuân.
Các địa phương đang khẩn trương sửa chữa các công trình thủy lợi trọng điểm.
Nhằm kịp thời cung cấp nước tưới cho diện tích lúa theo kế hoạch đã đề ra.
Để bảo đảm tưới tiêu kịp thời cho gần 8.300 hectare diện tích lúa đông xuân sắp tới.
Huyện Thăng Bình đã cho sửa chữa nâng cấp các công trình thủy lợi như cầu máng canh chính Phước Hà.
Kênh chính Thạch Hoa, đập dâng Bình Giang, đầu mối đập dâng đập Cồn Thầy với tổng kinh phí gần 3 tỷ đồng.
Triển khai đắp đất có phần có khối lượng rất lớn ở một số vị trí mà khối lượng lớn là chúng tôi đã triển khai cũng như đến nay là gần xong. Còn một số cái vị trí nhỏ chúng tôi cũng tiếp tục triển khai là tiến độ đến hôm nay thì cũng cỡ được 70% rồi. Chúng tôi đã có những cái phân cấp công trình nào của địa phương thì địa phương khắc phục, công trình nào của chi nhánh thủy lợi, chi nhánh thủy lợi khắc phục, những công trình nào vượt quá kinh phí của địa phương thì Ủy ban huyện sẽ kịp thời hỗ trợ kinh phí để khắc phục, phục vụ nhân dân sản xuất bằng mọi cách làm cho cái sản xuất đông xuân năm 2020 2021 thắng lợi. Trong các đợt bão lũ vừa qua, lĩnh vực nông nghiệp tỉnh Quảng Nam bị thiệt hại gần 9.000 tỷ đồng.
Trong đó thiệt hại về thủy lợi gần 1 tỷ đồng.
Theo kế hoạch vụ đông xuân này, toàn tỉnh gieo xạ hơn 42 ha lúa.
Và sẽ bắt đầu xuống giống trà lúa đầu tiên vào ngày 30 tháng 12 tới đây.
Do đó, để bảo đảm đúng tiến độ, tỉnh Quảng Nam hiện đang tập trung nguồn lực để sửa chữa những công trình trọng điểm. Sẽ tập trung sửa chữa khắc phục đối với các hệ thống công trình thủy lợi mà phục vụ cho những chân ruộng có thể phục vụ sản xuất đông xuân này, tập trung trước mắt. Thì bên cạnh đó thì sẽ tập trung vào một số cái công trình chủ yếu, ví dụ như là bể hút các trạm bơm bị bồi lấp, các hệ thống kênh mương bị.
Tập trung có nguồn lực để khôi phục sửa chữa lại các hệ thống công trình này. Trước mắt địa phương sẽ tập trung xử lý những công trình trọng điểm để không xảy ra tình trạng bỏ hoang đất lúa.
Về lâu dài, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Nam sẽ tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Có cơ chế về kiên cố hóa kênh mương thủy lợi, đất màu và tưới tiêu tiết kiệm nguồn nước, dự kiến sẽ ban hành vào đầu năm 2025.